Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tổ chức trọng thể lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Liên bang Micronesia do Chủ tịch Quốc hội Wesley Simina dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày mùng 5 đến ngày 15 tháng 6. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với Micronesia, trân trọng cảm ơn Micronesia đã ủng hộ Việt Nam trở thành thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ vui mừng trước sự hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trên các diễn đàn quốc tế và đa phương.
Tại hội đàm, hai chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng quan hệ kinh tế.
Thương mại, đầu tư, văn hóa và du lịch thời gian qua chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn trong thời gian tới.
Hai bên sẽ sớm ký thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực mà mỗi bên có thế mạnh.
Hai bên thiết lập các cơ chế hợp tác và đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Tránh đánh thuế hai lần, hợp tác kỹ thuật, trao đổi thương mại hàng nông sản tiêu dùng, máy móc nông nghiệp.
Đặc biệt, Việt Nam có thể chia sẻ kinh nghiệm với Micronesia về phát triển nông nghiệp như trồng lúa.
Và bảo đảm an ninh lương thực, trồng và chế biến sản phẩm từ cây công nghiệp, viễn thông, xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển du lịch.
Gần đây trong quan hệ hai nước nổi lên vấn đề ngư dân và tàu cá Việt Nam bị bắt giữ tại Micronesia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng với quan hệ hữu nghị tốt đẹp vốn có.
Hai bên hợp tác xử lý tốt đẹp, bảo đảm quyền lợi ngư dân.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Ngay sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tổ chức tiệc chiêu đãi.
Chủ tịch Quốc hội Micronesia và phu nhân cùng đoàn đại biểu.